Thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản trị giá gần 31 triệu đồng.
Đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu sinh năm 1995, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hiếu điều khiển xe máy từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc.
Tìm nhà dân sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp và cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản.
Trị giá gần 31 triệu đồng tại địa bàn huyện Xuân Lộc.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Hiếu là thủ phạm của các vụ trộm và cướp giật nói trên.
Nên công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ.
Đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu có 3 tiền án về các tội cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản.
Và vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vận chuyển trái phép hơn 70 kg pháo nổ, một đối tượng vừa bị các lực lượng phối hợp của tỉnh Lạng Sơn phát hiện xử lý.
Vào lúc 11 h ngày 20 tháng 2 tại khu vực xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô taxi có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện Nguyễn Văn Công là người thuê xe taxi và ba thùng cắt tông.
Công khai nhận bên trong các thùng cắt tông là 40 dàn pháo nổ loại 36 lỗ một dàn.
Có tổng trọng lượng là hơn 70 kg pháo được Công mua với một người đàn ông có tên là Hoàng.
Không rõ địa chỉ với giá là 10 triệu đồng, mục đích mang về Vĩnh Phúc để bán kiếm lời.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy trị giá gần 100 triệu đồng.
Thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng người dân sơ hở để xe máy SH trước cửa không khóa.
Nhanh chóng rát đi rồi đem bán lại cho một người khác để tiêu xài.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 8 đối tượng.
Đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch bắt quả.
Tăng 8 đối tượng trên đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc bầu cua tại xã Phú Hội.
Thu giữ tại hiện trường một bộ lắc bầu cua và gần 29 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Hơn 18 triệu đồng trong người các đối tượng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng đã đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Từ 200.000 đến 400.000 một ván.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa làm rõ các đối tượng thực hiện hành vi.
Mang sơn, dầu luyên, mắm tôm.
Đến đổ và ném vào nhà của người dân gây ô nhiễm môi trường, thiệt hại tài sản và khiến dư luận hoang mang.
Cụ thể vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 1 năm 2022 và khoảng 22 h 59 phút ngày 9 tháng 2 năm 2022.
Khi gia đình chị Lê Thị Tươi, sinh năm 1988, trú tại thôn 5, xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đang ngủ thì bị hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang mang sơn, dầu luyên, mắm tôm.
Đến đổ và ném vào mặt ngoài của cửa cuốn gây ô nhiễm môi trường, làm thiệt hại tài sản khoảng 20 triệu đồng. Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều.
cụ thể vào khoảng hai mươi ba h ngày hai mươi tám tháng một năm hai nghìn hai mươi hai tỉnh hưng yên xác định được ba đối tượng gồm dương vũ thắng
Lê Văn Dương cùng ở xã Xuân Quan và Tòng Văn Thươi, chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên thực hiện hành vi trên.
Nguyên nhân là do gia chủ mượn tiền của đối tượng Dương nhưng chưa trả theo thỏa thuận.
Được biết, Dương có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản. Thưa quý vị.

Nhất là khắc phục được tình trạng cướp giật, trèo kéo, đeo bám khách du lịch ăn xin hay cò mồi tại các khu vực lễ hội. Những năm trước đây, vào những ngày lễ hội đầu năm trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, tình hình tội phạm cướp giật, trộm cắp, móc túi, trèo kéo khách du lịch cũng như các đối tượng hoạt động lừa đảo.
Bán các loại thuốc đông, tây y không rõ nguồn gốc trên xe khách diễn biến vô cùng phức tạp.
Trước tình hình trên, công an thành phố Châu Đốc đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm và mô hình cẩm nang phòng chống tội phạm cũng xuất phát từ đây.

đề mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm cũng xuất phát từ đây

đề mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng xuất phát từ đây
trước tình hình trên công an tp châu đốc đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ

Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội của địa phương. Cơ quan.

đề mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng xuất phát từ đây
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Trước đó Hiếu đã điều khiển xe máy từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc.
Để xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp và cướp giật tài sản, bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản tại địa bàn huyện Xuân Lộc.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Hiếu là thủ phạm của các vụ trộm và cướp giật trên.
Nên công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Ngay trong sáng nay, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã di lý ra thành phố Đà Nẵng.
Một bị can trốn truy nã sau khi lừa vợ hờ 85 triệu đồng.
Đối tượng tên Nguyễn Viết Cường, chú tỉnh Quảng Nam bị khởi tố truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào năm 2019, trong thời gian làm ăn kinh doanh tự do tại thành phố Đà Nẵng.
Cường có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ và cả hai chung sống với nhau như vợ chồng, có một con chung.
Vào tháng 10 năm 2019, Cường cần tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người vợ hờ.
Lúc này lúc đang bị thất nghiệp nên Cường đã nói đưa tiền để Cường chạy việc.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 6 năm 2020, bị hại đã nhiều lần rút tiền tiết kiệm đưa cho Cường tổng cộng 85 triệu đồng.
Sau đó Cường bỏ trốn, bỏ lại hai mẹ con bị hại, nên bị hại đã trình báo đến công an huyện Hòa Vang.
Qua thời gian điều tra củng cố hồ sơ, vào ngày 22 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Viết Cường.
Đến ngày 10 tháng 2 ra lệnh truy nã với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trưa ngày 15 tháng 2, công an huyện Hòa Vang theo dõi mật phục bắt được Cường theo lệnh truy nã.
Tại khu vực thôn 2 xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Việt Hòa, huyện Khói Châu.
Vừa bắt quả tang tại thùng container dùng làm phòng nghỉ cho công nhân.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn bê tông và xây lắp Petrolimex, địa chỉ ở xã Việt Hòa.
Có 17 đối tượng đang có mặt tại chiếu bạc và tham gia đánh bạc dưới hình thức chơi sóc đĩa sát phạt nhau bằng tiền.
Lực lượng chức năng thu tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 40 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan.
Được biết các đối tượng đều là công nhân của công ty.
Sau khi xác minh phân loại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu ra quyết định tạm giữ 15 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Những rủi ro xảy ra đối với những người xuất nhập cảnh trái phép như vừa rồi không phải là hiếm.
Đã có nhiều bài học, đã có những cảnh báo.
Tuy nhiên, những vụ việc như vậy vẫn liên tục tái diễn, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch COVID-19 trong bối cảnh hiện nay.
Ông Dương Hồng Sơn ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi thường xuyên qua Campuchia và trở về Việt Nam.
Thế nhưng ông không làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh theo quy định. Tức là hoàn thành cách ly rồi quay lại để đóng mộc thì.
Những trường hợp vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh như ông Sơn trên địa bàn Quảng Ngãi không phải là ít.
Trong năm 2021 và đầu năm 2022, qua công tác phối hợp trao đổi thông tin với công an các tỉnh biên giới.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện có 55 lượt công dân xuất nhập cảnh trái phép.
Chủ yếu với mục đích lao động làm thuê, trong đó phần lớn là xuất cảnh sang Trung Quốc và Campuchia.
Trong thời gian vừa qua, do cái tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn toàn quốc.
Thì công dân ở Quảng Ngãi đã xuất cảnh qua Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Khi trở về nước, không làm các thủ tục theo quy định để xuất nhập cảnh trái quy định của pháp luật.
Hành vi xuất nhập cảnh trái phép, ngoài việc sẽ bị xử lý theo quy định pháp luật.
Còn gây nhiều hệ lụy, đối mặt với nhiều rủi ro nguy hiểm vì không có bất kỳ sự bảo hộ nào từ nước sở tại.
Trong đó có nhiều trường hợp bị lừa đảo tiền, bị bắt giữ, xử lý, trao.

Có hành vi lôi kéo, dụ dỗ, lừa đảo người xuất nhập cảnh trái phép.
Kịp thời báo ngay cho lực lượng công an để có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Tại bản Pha Cúng, xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Yên Châu đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy. Hai.
Đối tượng là Thào Ly Páo Sồng, tên gọi khác là Ly Páo, sinh năm 1984.
Trú tại huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Và Hạng A Vàng sinh năm 1982.
Trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng thu giữ 6 bánh heroin, 17.000 viên ma túy tổng hợp, một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào về Việt Nam.
Cho một đối tượng không rõ danh tính tại ngã ba Kim Trung, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Khi đang trên đường vận chuyển đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị truy nã về tội giết người.
Đang tháo chạy bằng ô tô đã bị lực lượng cảnh sát giao thông Khánh Hòa đón lõng bắt giữ.
Tại km 1413 quốc lộ 1 hướng thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm ba nam và một nữ là Châu Đức Minh Luân, Nguyễn Hoàng Duy Khương.
Nguyễn Đình Phong và Đào Minh Trúc cùng chú tại tp hcm.
Đây là bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người đang trên đường tháo chạy bằng ô tô.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi giết người tại tp Hcm.
Từ mâu thuẫn trên bàn nhậu đã trở thành vụ xô xát khiến ba người trọng thương.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phan Hoàng Linh và Nguyễn Hồng Tuấn cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 18 h ngày 10 tháng 12.
Trong lúc nhậu cùng với dân, Linh nhớ lại chuyện Tuấn đăng bài viết lên Facebook chửi mình.
Linh đã hẹn Tuấn đến nhà của Dân gặp nhau để nói chuyện.
Lúc này Dân gọi thêm Hữu cùng đến.
Tại điểm hẹn, Tuấn dùng kéo mang theo đâm Linh hai nhát, còn Linh cũng dùng kéo đâm Tuấn nhiều nhát.
Thế vậy, Hữu xông vào can ngăn thì bị Dân đâm ba nhát.
Vào ngày hôm sau, Hữu đến công an xã tố giác.
Và theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể do tất cả thương tích gây nên.
Đối với Tuấn là 21%, đối với Linh là 36% và Hữu là 2%.
Trong quá trình điều tra, Tuấn và Hữu đều không yêu cầu xử lý hình sự đối với Dân.
Cũng vì mâu thuẫn cá nhân, Trần Văn Trọng sinh năm 1990.
Trú tại xã Tứ Dân, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã đốt xe ô tô của hàng xóm.
Vào tối ngày 4 tháng 2, xe ô tô của anh Trần Văn Đạo bị bốc cháy dẫn đến hư hỏng nhiều phụ tùng.
Nghi ngờ có người cố ý đốt xe của mình nên anh Đạo đã có đơn trình báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an huyện Khói Châu đã tiến hành các biện pháp xác minh điều tra.
Kết quả xác định Trần Văn Trọng là đối tượng đã đốt xe của anh Đạo.
Tại cơ quan điều tra, Trọng khai nhận là hàng xóm ở gần nhà anh Đạo.
Do có mâu thuẫn với anh Đạo từ khoảng tháng 7 năm 2021.
Nên Trọng đã có ý định đốt xe của anh Đạo.
Vào ngày 5 tháng 2 năm 2022, Trọng mang theo dầu hỏa, bật lửa cùng một số vật dụng khác để đốt xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trọng.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản, đồng thời hoàn tất hồ sơ xử lý vụ án theo quy định.
Trong thời gian gần đây trên địa bàn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam nói riêng và các tỉnh thành lân cận nói chung.
Đã xảy ra một số vụ việc đối tượng mạo danh cán bộ công an đang điều tra thụ lý vụ án.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Trước thực trạng này, công an huyện Bình Lục đã tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác, tích cực tố giác tội phạm.
Ngày 28 tháng 1, Công an huyện Bình Lục, Hà Nam nhận được trình báo của bà Nguyễn Thị Nụ.
Về việc có người lạ tự xưng là cảnh sát điều tra điện thoại tới đe dọa.
Thông báo thông tin cá nhân của bà Nụ đang bị các đối tượng phạm tội lợi dụng để phạm tội.
Yêu cầu bà chuyển 220 triệu đồng vào tài khoản do đối tượng cung cấp để giải quyết. Lo lắng chưa biết chuyện gì xảy ra.
Sợ ảnh hưởng đến người thân, bà Nụ chạy đôn chạy đáo, xoay sở đủ số tiền theo yêu cầu.
Nhưng bà cũng nghi ngờ nên đã kịp thời báo công an.
Tầm 3 giờ 15 thì là chú gọi điện cho tôi thì là mạo danh là công an có Trần Văn Luân ở Phủ Lý. Thế mà bây giờ là ở cũng vừa vừa cái chứng minh thư này là lấy ngày tháng năm sinh của tôi. Thế mạo danh cho tôi là tôi bị tội phạm, bởi tôi không giao dịch cho mấy chú ấy là không thông tin mấy chú là chú ấy bắt tôi.
Tiền của tôi là kho cho vào ngân bạc nhà nước nên tôi là cũng sợ.
Mà cái số tôi là may là cũng không mất tiền thì là không giao dịch được.
Tôi cũng cảm ơn tất cả là các đồng chí công an không ngại khó khăn những ngày Tết.
Tôi cũng không mất cái số tiền 220 triệu đồng nữa.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, xác định đây là vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Bình Lục đã phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Nhanh chóng phong tỏa tài khoản, ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng.
Đồng thời tập trung điều tra xác minh để làm rõ.
Qua những vụ việc như trên, chúng tôi khuyến cáo người dân.
Khi mà nhận được các cái cuộc điện thoại xưng là công an hoặc là cơ quan chức năng.
Có nghi ngờ, có dấu hiệu của cái việc giả mạo và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần phải báo ngay cho cơ quan công an địa phương nơi gần nhất.
Để chúng tôi kịp thời phối hợp truy vết, xác định điều tra.
Và tránh để bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chủ động phòng ngừa đấu tranh với tội phạm mạo danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an các huyện, thị xã, thành phố đẩy mạnh tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân nắm và phòng ngừa.
Đồng thời, cơ quan công an khuyến cáo người dân, cơ sở, doanh nghiệp, cơ quan tổ chức.
Khi nhận được cuộc điện thoại yêu cầu chuyển tiền không rõ ràng hoặc nghi ngờ bị lừa đảo.
Cần thông báo cung cấp thông tin cho lực lượng công an để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua 2 tháng ra quân cao điểm bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông trật tự xã hội phục vụ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân hai nghìn.
Cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 27 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thông tin trên được Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào tối ngày 17 tháng 2.
2 tháng vừa qua, cả nước xảy ra 1.974 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 1.185 người, bị thương 1.260 người.
So với 2 tháng liền kề trước đó, tai nạn giao thông đã giảm 548 vụ.
Giảm 34 người chết, giảm 537 người bị thương.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát trong 2 tháng cao điểm vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 414.822 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 460 tỷ đồng.
Trong các lỗi vi phạm giao thông có gần 27.000 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Năm trường hợp có liên quan đến ma túy.
Tuy tình trạng vận tải hành khách sau Tết Nguyên đán không nóng như mọi năm.
Thế nhưng vẫn xảy ra tình trạng nhồi nhét chở.
Quá số người quy định.
Hàng loạt trường hợp như vậy đã được lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng liên tục phát hiện và xử lý.
Nhồi nhét quá số người quy định.
Hai đường luồng giữa ba hàng ghế, người nằm, người ngồi chật cứng.
Đây là những hình ảnh được phóng viên ghi lại khi lực lượng chức năng kiểm tra xe khách biển kiểm soát 36B 03251 loại 40 chỗ.
Tài xế cho biết xe chạy tuyến Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh khi đi đến địa phận Đà Nẵng.
Có chở thêm 5 hành khách vào Quảng Nam để trang trải chi phí.
Nhưng bị lực lượng chức năng phát hiện.
Với lý do tương tự, nhà xe này cũng đã biện minh cho hành vi vi phạm của mình.
Nhưng mà thì cũng cho mình thêm một hai người nữa vì thời gian qua doanh nghiệp cũng rất khó khăn. Thì thêm một hai người thì có kinh phí thêm, chi phí là xăng dầu các thứ và là phí đường bộ đó nó tăng lên là cao thì doanh nghiệp thì cũng cũng cho phép chờ được quá số người quy định. Nhưng thì một số anh em thì cũng có cho phép một hai người lên biết là sai đó, nhưng để cũng có để cho phụ thêm bớt tiền dầu cho doanh nghiệp.
Thời gian bù lỗ, thời gian dịch bệnh Covid-19 vừa rồi.
Khách mà nhỡ đò nhỡ xe mà có nguyện vọng là muốn ngồi hoặc là nằm ở luồng ở ấy.
Thì bọn tôi cũng gọi là nhân nhượng cho họ đi.
Ví dụ nhỡ đường, không bắt được xe nọ kia thì bọn tôi cũng cho một hai người, cũng không có nhiều.
Ngay sau khi phát hiện, trạm cảnh sát giao thông Hòa Nhơn đã lập biên bản xử phạt nhà xe này.
Với hành vi chở quá số người quy định.
Và đây cũng không phải là trường hợp đầu tiên.
Kể từ sau Tết Nguyên Đán, lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến đường tránh.
Đã xử phạt hơn 20 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chủ yếu là xe khách chở quá số người cho phép.
Đối với những phương tiện ô tô chở khách mà chở hành khách vượt quá số lượng quy định.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ yêu cầu lái xe bố trí phương tiện khác.
Để chở số lượng hành khách vượt quá quy định.
Nhằm đảm bảo cho số lượng người trên xe đúng theo quy định được phép chở.
Và thứ hai là lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tuyên truyền cho các lái xe biết.
Về cái hình thức xử phạt đối với Nghị định 100 và Nghị định sửa đổi bổ sung.
Tuyến đường tránh Túy Loan, phía nam hầm đường bộ Hải Vân.
Hàng ngày có hàng nghìn phương tiện lưu thông.
Ở thời điểm này, ngoài tăng cường tuần tra chốt.

Các trường hợp xe vận tải hành khách.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tập trung xử lý hung thần.
Xe tải chở cát sỏi, đất đá, vật liệu xây dựng.
Tự ý cơi nới, vượt tải trọng gây nguy hiểm cho người và các phương tiện tham gia giao thông.